Gọi là ăn nhanh, nào là gà rán, rồi chiên, rồi giòn các thứ.
Mà rất là ghét ăn những cái kiểu là rau hay là thế nọ thế kia, đúng không ạ?
Hay hoa quả thậm chí thế.
Vậy bây giờ có cách nào hay có một cái mẹo nào không?
Từ các chuyên gia dinh dưỡng để giúp cho trẻ em là.
Giúp ăn cho trẻ em là có thể ăn đầy đủ rau và chất xơ.
Để bổ sung các chất gọi là dinh dưỡng cho cái bữa ăn của mình?
Đúng là ý kiến của anh Ngọc Tú thì đúng là thực tế.
Thì không phải trẻ nhỏ đâu mà các cháu ngay cả cấp 3 rồi đại học.
Các cháu cũng thích ăn các món chế biến sẵn.
Ví dụ các cháu gọi thì rất là nhanh và ăn cảm giác rất là ngon.
Nhưng mà thường cái bữa ăn đấy chúng ta nhìn vào nó không cân đối.
Và thiếu đúng là thiếu rau xanh và quả chín.
Thường nó chỉ có chất đạm, chất béo, có thể thêm một ít chất đường bột nữa.
Thế thì các cháu nhà mình thực tế thì chúng tôi điều tra.
Thì đa phần là các cháu cũng còn ăn rau xanh quả chín.
Có khi chưa đáp ứng được 50.
Nhu cầu khuyến nghị.
Thế điều này thì chúng tôi nghĩ rằng.
Cái này là do cái kiến thức của bà mẹ.
Khi mà nuôi trẻ thì chúng ta phải tập cho con ăn.
Ví dụ khi ăn bột ăn cháo là lúc đấy đã phải cho rau xanh vào.
Rồi một ngày các cháu phải được ăn 2-3 lần quả chín.
Thế thì mẹ nào chăm thì cho con ăn.
Mẹ nào mà bận rộn rồi ngại thì cũng lại chả nhắc cho con ăn.
Nhưng đặc biệt tôi nghĩ rằng.
Các cô giáo, cái điều mà các cô giáo ở nhà trẻ mẫu giáo ấy.
Khi mà các cô cho các con ăn rau.
Thì các con thực hiện rất là tốt.
Rồi ngay cả gia đình thì chúng ta.
Những cái cháu nhỏ 3 tuổi, 5 tuổi.
Chúng ta cũng nấu các cái bát canh rau.
Nó cắt nhỏ giống như lớp mẫu giáo.
Thì các cháu lại ăn.
Hay ở tiểu học cũng vậy.
Thì về nhà không ăn đâu.
Nhưng mà nấu canh giống như trường tiểu học.
Thì các cháu cũng ăn.
Thế thì tôi nghĩ rằng.
Bắt nguồn từ nhà trường, kiến thức dinh dưỡng.
Từ trường học được giáo dục dinh dưỡng.
Ví dụ chúng ta biết rằng.
bây giờ chương trình dinh dưỡng học đường
Cũng đang triển khai ở nhiều tỉnh.
Thì trong chương trình đấy.
Có bên cạnh cung cấp sữa học đường.
Và có cả cái giáo dục dinh dưỡng.
Về kiến thức dinh dưỡng cho các cháu.
Ví dụ ngồi vào bàn ăn.
Thì hôm nay các chị cô dành 5 phút.
Để cho các cháu nói về dinh dưỡng.
Ví dụ vai trò của củ cà rốt.
Nó có cái chất gì tốt cho sức khỏe.
Hay hôm nay là chúng ta ăn rau ngót.
Chẳng hạn, rau ngót có cái gì?
Có chất xơ, có vitamin C.
Tố vitamin A.
Chẳng hạn thì các cháu được.
Các cô giáo hướng dẫn.
Thì về các cháu sẽ ăn.
Thì tôi nghĩ rằng.
Cũng phải bắt đầu kết hợp giữa nhà trường và gia đình.
Thì các cháu sẽ quan tâm đến sức khỏe hơn.
Và giáo dục từ thuở ấu thơ.
Thì các cháu sẽ có cái kiến thức dinh dưỡng lành mạnh.
Và sau này suốt cuộc đời.
Các cháu sẽ ăn cân đối.
Và ít nguy cơ bị bệnh hơn ạ.
Hợp lý đúng không ạ?
Rõ ràng có một cái sự.